Nỗ lực đổi mới để bắt kịp xu hướng và khẳng định mình trên bản đồ y tế thế giới.
Đây chính là mục tiêu mà ngành da liễu Việt Nam và Bệnh viện Gia liễu Trung ương đã đề ra.
Trong hội nghị khoa học kỷ niệm 37 năm ngày truyền thống ngành da liễu được tổ chức ngày hôm nay.
Trong suốt 37 năm xây dựng và phát triển, ngành da liễu nói chung và Bệnh viện Gia liễu Trung ương.
Đã có những đóng góp không nhỏ trong việc chữa trị, khống chế nhiều loại bệnh liên quan đến da liễu.
Giúp loại bỏ được phần nào gánh nặng bệnh tật, giảm thiểu chi phí chữa bệnh.
Đặc biệt nhất là công tác truyền thông, giáo dục sức khỏe về bệnh phong và chương trình phòng chống phong quốc gia.
Nhằm nâng cao nhận thức về bệnh phong được thực hiện hiệu quả đều đặn.
Giảm đi khoảng cách xã hội giữa bệnh nhân phong và cộng đồng. Ước tính là khoảng 10 đến 15% dân số thì một năm có khoảng 10 triệu cho đến 20 triệu người khám chữa bệnh ngoài da trên toàn quốc. Được sự chỉ đạo trực tiếp của Bộ Y tế thì chúng tôi bám sát vào ba cái nhiệm vụ chính. Thứ nhất là khám chữa bệnh cho nhân dân về bệnh ngoài da. Thứ hai là vấn đề làm đẹp. Thứ ba đó là đào tạo và nghiên cứu.
Tại hội nghị khoa học, các chuyên gia hàng đầu ngành da liễu cũng đã trình bày những tham luận về các vấn đề nổi cộm như kiểm soát vết thương trong da liễu.
Bệnh da do ánh sáng, điều trị tổn thương mạch máu cũng như hiệu quả của các kỹ thuật công nghệ mới được đưa vào trong chăm sóc điều trị bệnh.
Từ đó giúp người dân được thụ hưởng những tiến bộ khoa học ngang tầm quốc tế.
nhưng tiết kiệm chi phí. Với những nỗ lực không ngừng.
Hy vọng rằng ngành da liễu nước ta sẽ ngày càng tạo thêm được nhiều dấu ấn trên bản đồ y tế thế giới.